Bão. Và đây chính là cơn bão số 2 trong mùa bão lũ của nước ta năm nay. Hồi 16 h ngày 5 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 111,3 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được 10 km.
Đến mười 6 giờ ngày 6 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía đông bắc đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Trong 24 cho đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được 5 km.
Đến mười 6 h ngày bảy tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 80 km tính từ vùng tâm bão.
Trong 48 cho đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến mười 6 h ngày tám tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.

Vị Bắc, 110,4 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới, mạnh cấp 7 là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của bão, trong đêm nay và ngày mai, vùng nguy hiểm trên Biển Đông có gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Sẽ là vùng từ vĩ tuyến 16,5 đến 21 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108 đến 113 độ Kinh Đông.
Riêng phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển.
Huyện đảo Hoàng Sa có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, giật cấp 11 và biển động rất mạnh.
Vùng biển ngoài khơi, Trung Trung Bộ cũng như là vùng biển của Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và rông kèm lốc xoáy và gió giật mạnh.
Quay trở lại với tình hình thời tiết trên khu vực đất liền, với hướng di chuyển như đã dự báo của bão số 2.
Trong đêm nay, các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị được nhận định sẽ tiếp tục có mưa.
Mặc dù không phải là mưa lớn trên diện rộng và kéo dài liên tục, nhưng mưa sẽ xảy ra ngắt quãng thành từng đợt.
Và cục bộ vẫn có những điểm mưa rông mạnh kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vì thế người dân cần hết sức cảnh giác.
Sang đến ngày mai mưa sẽ giảm nhanh, toàn bộ miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận, thời tiết sẽ chuyển tốt hoàn toàn.
Trời còn nắng sớm và kéo dài cho đến cuối chiều, khiến cho nhiệt độ trong ngày mai tăng cao nhanh.
Tại các khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt là 32 cho đến 34 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, mức nhiệt là 33 cho đến 35 độ.
Quá trình di chuyển lên phía bắc của bão số 2 cũng là nguyên nhân gây giảm mưa nhanh cho khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, tại đây chỉ còn chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên mưa rông sẽ lùi về khoảng thời gian chiều tối và kéo dài cho đến đêm.
Diện mưa cũng giảm xuống chỉ còn mức độ giải rác và cường độ mưa cũng không còn mạnh mẽ như những ngày vừa qua nữa.
Trong khi đó, ban ngày mây giảm, trời có nắng gián đoạn, với nhiệt độ trưa và chiều có xu hướng tăng chậm.
Giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ ở khu vực Tây Nguyên, còn các tỉnh thành Nam Bộ nhiệt độ là 30 cho đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.